Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã họp giao ban định kỳ.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu từ nay đến ngày 5 tháng 4.
Tạm đóng cửa các quán karaoke, massage, quán bar, quán cà phê, nhà hàng, vũ trường, rạp chiếu phim.
Kinh doanh trò chơi điện tử, sân vận động, cửa hàng điện máy, các môn thể thao đông người.
Chỉ mở cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ các mặt hàng thiết yếu như thực phẩm.
Xăng dầu, nhu yếu phẩm phục vụ đời sống hàng ngày.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng khuyến cáo người dân hạn chế tối đa tập trung đông người.
Tại các đám hiếu, hỉ, giỗ, liên hoan sinh nhật, các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng.
Không tổ chức hoạt động có tập trung đông người.
Thành phố Hà Nội cũng xem xét chỉ để lại 20% phương tiện giao thông công cộng.
Đối với những đối tượng bỏ trốn cách ly sẽ xử phạt hành chính ở mức cao nhất.
Và công khai danh tính lên các phương tiện thông tin đại chúng.